Nhân kỷ niệm 89 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, hôm nay ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại thôn Thuận Đức đã được tổ chức tại xã Nguyễn Úy, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Tham dự ngày hội có Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Những năm qua, dưới sự lãnh đạo của tri bộ, sự phối hợp của ban công tác mặt trận, các tri hội, đoàn thể, sự chung sức đồng lòng của nhân dân, kinh tế thôn Thuận Đức đã có nhiều khởi sắc.
Thu nhập bình quân đầu người hiện đạt 35 triệu đồng một người một năm, tỷ lệ hộ nghèo còn 2,1.
Nhờ vậy, năm 2019, thôn có 167 trên 185 hộ đạt danh hiệu gia đình văn hóa.
Nhân dịp này, thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch đã tặng quà cho thôn Thuận Đức.
Và 40 xuất quà cho các gia đình chính sách, người có công, hộ nghèo của thôn.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Tỉnh ủy Hà Nam, huyện Kim Bảng cũng tặng quà cho thôn Thuận Đức và các cụ trên 80 tuổi của thôn.